Chuyển sang những nội dung quan trọng khác.
Thưa quý vị, sáng nay ngày mùng 2 tháng 5, Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị lần thứ 17.
Nội dung lớn được xem xét cho ý kiến tại hội nghị.
Trong đó các đại biểu nghiên cứu, góp ý và thể hiện rõ quan điểm để lựa chọn một phương án chủ đề.
Và phương châm đại hội lần thứ 18 Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Bước đầu, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội đã thống nhất trình Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố 4 phương án.
Về chủ đề và phương châm Đại hội lần thứ 18 Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh.
Chủ đề và phương châm đại hội lần thứ 18 là nội dung quan trọng trong báo cáo chính trị của Đại hội Đảng.
Mặc dù chủ đề không dài nhưng lại chứa đựng những tư tưởng chủ yếu được quán triệt trong toàn bộ nội dung báo cáo chính trị.
Và các báo cáo khác trong văn kiện đại hội là khẩu hiệu tuyên ngôn hành động.
Là những nội dung nhiệm vụ chính trị trọng tâm của Đảng bộ và nhân dân thủ đô trong nhiệm kỳ.
Là tư duy tầm nhìn chiến lược, ngọn cờ hiệu triệu, tập hợp, đoàn kết, phát huy sức mạnh toàn Đảng bộ, toàn quân và nhân dân thủ đô.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị của thành phố.
Vì vậy, các đại biểu cần nghiên cứu kỹ lưỡng để lựa chọn ra được một phương án về chủ đề.
Và phương châm đại hội nổi bật, tối ưu, đầy đủ nhất, đáp ứng được các yêu cầu.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 2 tháng 5, Tỉnh ủy Đắk Lắk đã tổ chức hội nghị về công tác cán bộ.
Theo đó, có ít nhất 12 vị trí là cán bộ lãnh đạo chủ chốt được điều động bổ nhiệm tại các sở lãnh đạo cấp huyện thị xã.
Việc điều động luân chuyển cán bộ lần này còn là bước chuẩn bị tạo nguồn, sắp xếp bố trí về tổ chức nhân sự chủ chốt.
Nhằm phục vụ cho công tác chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp, nhiệm kỳ 2025 đến 2030.
Từ đầu nhiệm kỳ đến nay, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk đã thực hiện điều động, luân chuyển 31 đồng chí.
Trong đó có 15 trên 15 đồng chí bí thư huyện và 14 trên 15 chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện không phải là người của địa phương.
Phát biểu giao nhiệm vụ, Bí thư Tỉnh ủy Đắk Lắk Nguyễn Đình Trung nêu rõ.
Việc điều động, luân chuyển cán bộ là việc làm thường xuyên, liên tục, có vai trò đặc biệt quan trọng.
Nhằm đào tạo rèn luyện cán bộ qua thực tiễn, nâng cao bản lĩnh chính trị, năng lực lãnh đạo toàn diện của đội ngũ cán bộ.
Các đồng chí được điều động, luân chuyển phải thực sự cầu thị, tích cực học hỏi, giữ gìn bản lĩnh chính trị.
Phát huy tính năng động, sáng tạo, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm.
Cùng với tập thể lãnh đạo địa phương, cơ quan, đơn vị hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Chuyển đổi số và cải cách thủ tục hành chính là một trong những nhiệm vụ quan trọng hàng đầu hiện nay.
Tiên phong đi đầu trong chuyển đổi số cải cách hành chính, Công an tỉnh Lào Cai đã có sáng kiến trong cải cách thủ tục xuất nhập cảnh.
Vừa thực hiện cải cách thủ tục hành chính, vừa giảm phiền hà cho người dân và doanh nghiệp.
Đồng thời hỗ trợ người dân chuẩn hóa sim chính chủ, đăng ký tài khoản định danh, đẩy nhanh tiến độ đề án 06.
Để thực hiện cấp hộ chiếu phổ thông trên cổng dịch vụ công quốc gia, cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Công dân phải thỏa mãn các điều kiện căn cước công dân và sim chính chủ hoặc phải có tài khoản định danh cá nhân.
Tuy nhiên, ở những địa phương vùng sâu vùng xa thì nhu cầu sở hữu sim chính chủ và có tài khoản định danh cá nhân còn hạn chế.
Vì vậy, để có thể đồng thời thực hiện nhiệm vụ cải cách thủ tục hành chính, chuyển đổi số.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lào Cai đã xây dựng mô hình bàn hướng dẫn công dân.
Hợp tác với các đơn vị viễn thông, phối hợp thực hiện các nội dung chuẩn hóa thuê bao, đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Từ đó giúp cho việc thực hiện cấp hộ chiếu trực tuyến thuận lợi hơn.
Cô này lần đầu tiên đi làm, đến chỗ bàn hướng dẫn thì nói chung là các cháu nó rất nhiệt tình làm giúp cho cô.
Các công dân ở vùng cao, vùng sâu, vùng xa ấy, cái việc chuẩn hóa thông tin rồi cài đặt cái mã định danh thì nó còn có cái hạn chế.
Và đặc biệt là nhiều công dân ở vùng cao không có nhu cầu sử dụng điện thoại chính chủ.
Thì đơn vị cũng đã phối hợp với các cái đơn vị như là VNPT, thế rồi Viettel để hỗ trợ, hướng dẫn, cung cấp sim chính chủ.
Để thực hiện kế hoạch cải cách hành chính, số hóa hồ sơ tài liệu của Cục Quản lý xuất nhập cảnh và Công an tỉnh Lào Cai.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lào Cai đã xây dựng và triển khai các kế hoạch cụ thể.
Quán triệt đến từng lãnh đạo và cán bộ.
Chiến sĩ trong đơn vị về ý nghĩa cũng như tầm quan trọng của công tác chuyển đổi số nói chung.
Công tác cải cách hành chính, số hóa hồ sơ tài liệu nói riêng.
Quý I năm 2024, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lào Cai đã tiếp nhận xử lý trên 3.000 hồ sơ.
Tỷ lệ tiếp nhận trực tuyến luôn đạt 100%.
Thông tin từ Sở Du lịch Tp Hcm, dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay.
Doanh thu từ hoạt động du lịch trên địa bàn thành phố đạt 3.230.

So với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Với 5 ngày nghỉ liên tục.
Khách tham quan đến các điểm tham quan khu du lịch.
Khu vui chơi giải trí ở thành phố Hồ Chí Minh.
Ước tính khoảng 969.000 lượt.
Tăng 2% so với cùng kỳ năm 2023.
Khách du lịch nội địa và quốc tế.
Với khoảng 325.000 lượt khách nội địa.
Và 54.000 lượt khách quốc tế.
So với cùng kỳ năm 2023.
Doanh thu du lịch dịp lễ này của tp hcm.
Đạt khoảng 3.235 tỷ đồng.
Sở Du lịch tp Hcm cho biết.
Việc nghỉ lễ dài ngày dịp 30 tháng 4 năm nay.
Là do giá vé máy bay tăng cao.
Nên xu hướng sử dụng phương tiện.
Vận chuyển đường sắt và phương tiện cá nhân tăng mạnh.
Nhất là các điểm đến gần tp hcm.
Như Vũng Tàu, Nha Trang, Bình Thuận.
Ninh Thuận, Tiền Giang, Cần Thơ, Lâm Đồng.
Trong 5 ngày nghỉ lễ.
Cần Thơ đón khoảng 285.000 lượt khách.
Đến tham quan vui chơi và giải trí.
Tổng doanh thu du lịch ước đạt khoảng 315 tỷ đồng.
Theo số liệu thống kê từ Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch thành phố Cần Thơ.
Công suất bình quân phòng các cơ sở lưu trú.
đạt khoảng bảy mươi năm chín mươi
Riêng những cơ sở lưu trú từ 4 sao đến 5 sao.
Và các cơ sở lưu trú tại khu vực trung tâm thành phố.
Bến Ninh Kiều.
công suất bình quân khoảng tám mươi năm
85%. Theo đó, các điểm thu hút du khách như.
Chợ nổi Cái Răng, bến Ninh Kiều, đền thờ Vua Hùng.
Chùa Ông, nhà cổ Bình Thủy, Cồn Sơn.
Và các khu điểm du lịch sinh thái.
Đặc biệt là các tour khám phá làng quê.
Kênh Rạch hấp dẫn khách quốc tế.
So với cùng kỳ năm 2000.
Lượng khách năm nay giảm.
Nguyên nhân chính là do ảnh hưởng bởi thời tiết nắng nóng.
Nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Lượng khách du lịch đến với Quảng Bình tăng đột biến.
Trung bình mỗi ngày có hàng nghìn lượt người đến khám phá trải nghiệm.
Ở các điểm du lịch tại Quảng Bình.
Theo thống kê từ Sở Du lịch Quảng Bình.
Tổng số du khách đến tham quan, trải nghiệm.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 năm
Ước đạt 318.000 lượt.
Trong đó khách quốc tế đạt khoảng 8.000 lượt.
Khách du lịch nội địa khoảng 308.000 lượt.
Tổng thu từ khách du lịch trong dịp nghỉ lễ ước đạt

Dịp nghỉ lễ vừa qua, thời tiết tại Quảng Bình nắng nóng kèm nhiệt độ tăng cao.
Nên các điểm tham quan du lịch sinh thái, thiên nhiên là những điểm đến lý tưởng.
Thu hút số lượng lớn khách du lịch.
Nổi bật là động Phong Nha, động Thiên Đường, suối nước Mọc, sông Chảy, hang tối, công viên Ojo.
Các cơ sở lưu trú từ 3 sao và tương đương trở lên.
Hoặc các homestay, farmstay, cơ sở lưu trú có cảnh quan đẹp, mát mẻ, gần gũi với thiên nhiên.
Có công suất phòng từ 95% trở lên.
Các hoạt động văn hóa, thể thao, du lịch được địa phương tổ chức đa dạng.
Thu hút và để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp trong lòng người dân và du khách.
Thưa quý vị, tuần lễ ẩm thực truyền thống Huế 2024 với chủ đề Ẩm thực Huế với bốn phương.
Khép lại vào tối ngày 1 tháng 5.
Những thành công của sự kiện đã mở ra một lộ trình mới giúp Huế kiên định mục tiêu.
Trở thành một trong những thành viên của mạng lưới thành phố sáng tạo UNESCO.
Trong lĩnh vực sáng tạo ẩm thực vào năm 2025.
Tuần lễ ẩm thực truyền thống Huế 2024 đã thu hút sự quan tâm và trải nghiệm của gần 100.000 lượt du khách.
Thành công này đã tạo thêm động lực, thúc đẩy công cuộc bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa.
Phát triển du lịch, dịch vụ, góp phần đưa Huế gần hơn với mục tiêu.
Trở thành thành viên của mạng lưới thành phố sáng tạo UNESCO trong lĩnh vực sáng tạo ẩm thực.
Tuần lễ ẩm thực truyền thống Huế là một trong những cái tiền đề.
Để làm cơ sở cho việc xây dựng cái đề án thành phố sáng tạo về ẩm thực vào năm 2000.
Để đạt được cái tiêu chí này thì phải được triển khai thực hiện đồng bộ rất nhiều cái nội dung.
Trong đó phải tập trung vào việc xây dựng hình ảnh thương hiệu của cái ẩm thực truyền thống của Huế vốn có từ lâu đời nay.
Song song với việc xây dựng hồ sơ đánh giá theo các tiêu chí mà UNESCO đề ra.
Trong thời gian tới, Huế sẽ tổ chức những hội thảo quốc tế về ẩm thực truyền thống.
đồng thời sưu tập lập hồ sơ các món ăn
Lập hồ sơ các món ăn truyền thống trên địa bàn.
Thưa quý vị, trong 5 ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trên các tuyến cơ bản được đảm bảo.
Tại các tuyến cao tốc không ghi nhận tình hình giao thông phức tạp hay ủn tắc kéo dài.
Và để có kết quả này, phải kể đến đóng góp của lực lượng cảnh sát giao thông.
Ứng trực 100% quân số, phân luồng điều tiết, giúp đỡ nhân dân, ngay cả khi thời tiết cao điểm nắng nóng.
Những hình ảnh đẹp của lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc trong những ngày vừa qua.
Đã tạo được sự ấn tượng trong lòng nhân dân.
5 ngày nghỉ lễ, ngoài làm nhiệm vụ chuyên môn hướng dẫn phân luồng giao thông.
Tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông luôn sẵn sàng ứng trực giúp đỡ người dân trên đường đi nghỉ lễ trong nhiều tình huống.
Thông qua tổng đài tiếp nhận thông tin người dân phản ánh về tình hình tai nạn giao thông.
Sự cố trên các tuyến cao tốc.
Các đơn vị của Cục Cảnh sát Giao thông kịp thời nắm bắt và có mặt để hỗ trợ nhân dân. Chúng tôi đã quán triệt đến toàn bộ cán bộ chiến sĩ.
Quyết tâm về thực hiện tốt cái nhiệm vụ cái lãnh đạo bộ giao cho với mục tiêu là đảm bảo cho an toàn cho nhân dân đi lại được an toàn. Mặc dù thời tiết những cái ngày lễ có những hôm với nhiệt độ rất là nắng nóng, chúng tôi cũng quyết tâm đôn đốc anh em cũng như động viên anh em thực hiện tốt cái nhiệm vụ của mình, không bỏ trống địa bàn, kịp thời giúp đỡ những người tham gia giao thông khi mà gặp sự cố trên đường cao tốc, giải quyết các vụ việc tai nạn giao thông xảy ra trên tuyến.
Tại các cửa ngõ ra vào thủ đô Hà Nội, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Bố trí cán bộ chiến sĩ tổ chức phát nước suối miễn phí, hỗ trợ bà con tại các điểm dừng đèn đỏ.
Đội cũng chủ động để phát nước cho người dân đi lại để tạo điều kiện cho sức khỏe tốt nhất cho người dân.
Các hành động đẹp thiết thực giúp đỡ hỗ trợ nhân dân trong những ngày nghỉ lễ.
Đã thể hiện tinh thần đâu cần cảnh.
Sát giao thông có, đâu khó có cảnh sát giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông mong muốn không chỉ trong dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 này.
Mà cả những ngày thường, nếu người dân gặp sự cố cần được hỗ trợ.
Có thể liên hệ đường dây nóng của Tổng đài tiếp nhận tin tức giao thông 1900 8099 để được giúp đỡ.
Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh, dự án xây dựng nhà thi đấu thể dục thể thao Phan Đình Phùng.
Tọa lạc ở vị trí đắc địa trung tâm quận 3 tp hcm.
Đã chính thức chuyển dự án này từ đầu tư theo hình thức đối tác công tư sang phương thức đầu tư công.
Sau khi nghe các cơ quan chuyên môn báo cáo, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa thống nhất đề xuất dừng đầu tư dự án nhà thi đấu Phan Đình Phùng.
Theo hình thức đối tác công tư, hợp đồng BT, chuyển dự án này sang phương thức đầu tư công.
Dự án này ở vị trí đắc địa trung tâm quận 3, bao bọc bởi bốn mặt tiền đường Pasteur, Nguyễn Đình Chiểu, Nam Kỳ Khởi Nghĩa và Võ Văn Tần. Dù được chấp thuận.
Trương đầu tư từ năm 2008, nhưng đến nay dự án có tổng mức đầu tư gần 2.000 tỷ đồng vẫn chưa thành hình.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh giao các cơ quan chuyên môn khẩn trương lập hồ sơ, đề xuất chủ trương đầu tư dự án theo đúng trình tự, thủ tục quy định.
Và hoàn thành trước tháng 7 năm 2024 để trình Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua chủ trương đầu tư dự án.
Dự kiến khởi công đầu tư dự án trước ngày 30 tháng 4 năm 2025.
Thưa quý vị, suốt nhiều năm qua, chiến thắng Điện Biên Phủ ngày 7 tháng 5 năm 1954 đã trở thành chất liệu, là nguồn cảm hứng để tạo nên nhiều tác phẩm nghệ thuật có giá trị.
Chào mừng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, tại Hà Nội, sân khấu Lệ Ngọc đã công diễn vở kịch nói Mệnh lệnh từ trái tim.
Vở diễn đã tái hiện lại những khoảnh khắc mang tính lịch sử của 70 năm về trước, mang đến cho khán giả sự xúc động, tự hào về một chiến thắng lẫy lừng của dân tộc.
Vở kịch Mệnh lệnh từ trái tim do tác giả Nguyễn Thanh Bình viết kịch bản, nghệ sĩ nhân dân Hoàng Lâm Tùng làm đạo diễn.
Vở diễn kể về những ngày tháng Điện Biên rực lửa, điểm nhấn là thời khắc khó khăn nhất của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Khi phải đưa ra quyết định thay đổi chiến thuật kháng chiến ở chiến dịch Điện Biên Phủ, từ đánh nhanh thắng nhanh sang đánh chắc tiến chắc.
Vở diễn gây ấn tượng khi đã khắc họa được tính đa diện và chiều sâu nhân văn của hình tượng Võ Nguyên Giáp.